Ngày hai tháng 3, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô New Delhi bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ.
Từ ngày hai đến ngày bốn tháng 3 năm 2018, theo lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ.
Ra đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tại sân bay quân sự Palam ở thủ đô New Delhi.
Có Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Ấn Độ, Đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao Ấn Độ, Đại sứ Việt Nam tại Ấn Độ Tôn Sinh Thành và phu nhân.
Cùng đông đảo cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tới Cộng hòa Ấn Độ.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt Việt Nam Ấn Độ.
Tiếp tục phát triển sâu rộng, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Vào năm 2007 và nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện năm 2010.
Chuyến thăm khẳng định Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa.
đa dạng hóa quan hệ quốc tế, trong đó luôn coi trọng tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác nhiều mặt với Ấn Độ.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thành phố Bodh Gaya, bang Bihar của Ấn Độ, chặng dừng chân đầu tiên.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ.
Trong chặng dừng chân đầu tiên tại bang Bihar, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp bang Bihar Prem Kumar đến chào.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng đến thăm bang Bihar, nơi có Bodh Gaya.
Một trong những địa điểm linh thiêng nhất của Phật giáo.
Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam và Ấn Độ có những mối liên hệ lịch sử về văn hóa tôn giáo.
Từ hàng nghìn năm trước, Phật giáo đã du nhập Việt Nam, được tiếp tục phát triển.
Và phát huy những giá trị trong đời sống xã hội người Việt cho đến tận ngày nay.
Đây cũng là nền tảng tạo nên sự giao thoa văn hóa, giao lưu nhân dân sâu đậm giữa hai nước.
Nền tảng của tình hữu nghị bền chặt giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Prem Kumar bày tỏ vinh dự được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến thăm bang Bihar và Bodh Gaya.
Khẳng định chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang thể hiện sự trân trọng của Việt Nam.
Đối với mối liên hệ văn hóa, tôn giáo giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Với thế mạnh là một trong những bang có sản lượng sản xuất nông nghiệp lớn nhất Ấn Độ.
Đặc biệt là các mặt hàng gạo và ngô.
Bang Bihar mong muốn hợp tác với các địa phương Việt Nam trong lĩnh vực này.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thăm Việt Nam Phật Quốc Tự, ngôi chùa Việt Nam đầu tiên tại Bodh Gaya.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao thầy trụ trì và các tăng ni tại chùa.
Đã góp phần truyền bá những giá trị văn hóa Phật giáo Việt Nam đến đất Phật.
Bodh Gaya là địa danh nổi tiếng do là nơi Đức Phật đã giác ngộ dưới cây Bồ Đề.
Ngày nay Bodh Gaya là trung tâm Phật giáo lớn nhất ở Ấn Độ.
Hàng năm, tín đồ Phật giáo ở Ấn Độ và trên khắp nơi thế giới hành hương về đây.
Để chiêm ngưỡng cây bồ đề nơi Đức Phật ngồi thiền định.
Đồng nhất là vào các ngày lễ truyền thống của Phật giáo.